Một diễn biến mới trong vụ buôn lậu gần 200 triệu lít xăng dầu từ Singapore về Việt Nam.
Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại tp Hcm đã ban hành kháng nghị đối với bản án sơ thẩm.
Trong đó đề nghị tăng án đối với 28 trên 74 bị cáo trong đường dây này.
Lý do kháng nghị tăng nặng mức hình phạt là bởi hành vi buôn lậu xăng của các bị cáo này đặc biệt nguy hiểm cho xã hội.
Bởi đây là mặt hàng kinh doanh có điều kiện, không chỉ làm thất thu ngân sách nhà nước mà còn ảnh hưởng tới an ninh quốc gia, rối loạn thị trường.
Chính vì vậy, các bị cáo bị xét xử với khung hình phạt đặc biệt nghiêm trọng.
Tuy nhiên, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai lại áp dụng hình phạt dưới khung và cả hình phạt tiền.